Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương vào hồi 10 giờ ngày hôm nay mùng 1 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 7,7 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông, cách Côn Đảo khoảng 120 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km. Đến 10 giờ ngày 2 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt
dự báo trong hai mươi bốn h tới áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng tây tây
trong dự báo trong hai mươi bốn h tới áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng tây tây
Một giờ, giật cấp 9. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm, gió mạnh từ cấp 6 trở lên trong khoảng 10 đến 14 độ Vĩ Bắc, phía đông 115 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Nằm trong khu vực chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trên địa bàn huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam có mưa lớn kéo dài gây nên tình trạng ngập úng và sạt lở đất.
Đặc biệt là tại khu vực dốc cây gạo km 36 đường DT 610 thuộc địa phận thôn Trung An, xã Quế Trung thì đã xảy ra sạt lở đất gây ùn tắc giao thông cục bộ.
Cụ thể, khu vực triền núi dọc tuyến DT 610 bị ảnh hưởng của mưa lớn nên bị sạt lở đất, khối lượng sạt lở từ 200 đến 300 mét khối.
Tại khu vực xảy ra sạt lở chỉ có các phương tiện xe máy, xe ô tô bốn bánh trở xuống lưu thông được, còn lại các phương tiện xe tải bị ùn tắc.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tiết giao thông và xử lý tình trạng sạt lở. Được biết, trong thời gian vừa qua do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và nhiều đợt mưa lớn, nhiều vùng trũng của tỉnh Quảng Nam bị ngập úng và một số vùng đồi núi bị tích lượng nước khá lớn, gây nguy cơ sạt lở.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, có thể nói rằng thiên tai bất ngờ ập tới thì bao giờ cũng dữ dội và luôn để lại nỗi đau không thể đong đếm.
Thế còn nỗi đau do cái chết trắng gây ra thì âm ỉ và dần dần hủy hoại đời sống của nhiều người, nhiều gia đình tan nát.
Và trong cuộc chiến với các đối tượng buôn bán ma túy cộng cán thì đang có sự đóng góp rất lớn của lực lượng công an.
Một chuyên án ma túy lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công, bắt một đối tượng, thu giữ 12 bánh heroin và gần 1 kg ma túy đá.
Sau một tháng xác lập chuyên án, vào trưa ngày 30 tháng 10, ba mũi trinh sát.
Của phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thị Nga, chú thành phố Lào Cai.
Khi đối tượng đi từ trên xe khách biển kiểm soát 24B 00638 xuống nhà ga T1 bến xe khách trung tâm thuộc tổ 22 phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng công an phát hiện 12 cục bột màu trắng và một gói dạng đá trong suốt.
Đối tượng khai nhận là heroin và ma túy đá.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nga khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Để nhận số tiền công là 100 triệu đồng.
Số ma túy được xác định là 12 bánh heroin có trọng lượng là 4,24 kg và hơn 990 g methamphetamine là ma túy đá.
Lực lượng công an còn thu giữ 13 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan khác.
Một trong những trở ngại lớn nhất trong cuộc chiến với các đối tượng buôn bán, tàng trữ, vận chuyển ma túy.
Là chúng luôn thủ sẵn trong người các loại vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả lại lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và đặc biệt hắn có sử dụng súng quân dụng.
Đó là Dương Công Viên sinh năm 1979 ở thị trấn Cư Xuê, huyện Cư Xuê, tỉnh Gia Lai.
Viên là một đối tượng nghiện ma túy, vừa qua khi cơn nghiện nổi lên, hắn đã sang xã Cư Yawi để mua ma túy sử dụng.
Trong khi hắn mua được ma túy trên đường về qua xã Yaran, huyện Ea H'leo thì bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phối.
Với công an huyện Yà Leo phát hiện bắt giữ. Khám xét trên người Viên, công an đã thu giữ một gói giấy bạc màu trắng.
Bên trong có chứa 0,34 gam heroin và một khẩu súng quân dụng. Viên khai nhận số heroin này mua từ một người lạ ở huyện Yà Leo.
Mang về Gia Lai để sử dụng, còn khẩu súng và 5 viên đạn trì hắn mang theo để phòng thân.
Hiện công an huyện Yà Leo đang hoàn tất hồ sơ để chuyển truy tố đối tượng Dương Công Viên trước pháp luật về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và chất ma túy.
Cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Vi Quốc Lực.
Trú tại thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó, công an huyện Chi Lăng đã tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng Vi Quốc Lực.
Quá trình kiểm tra phát hiện có 4 đối tượng là Lâm Quang Trường, Lường Văn Thành, Vi Văn Hiếu và đối tượng Vi Quốc Lực đều có biểu hiện nghi vấn sử dụng ma túy đá.
Thu giữ trong ví của đối tượng Lực.
Có một túi ni lông trong suốt chứa các hạt tinh thể màu trắng với tổng trọng lượng là 1,24 gram.
Đối tượng Lực khai nhận các hạt tinh thể màu trắng trên là ma túy đá được mua về để bản thân và nhóm bạn cùng sử dụng.
Mặc dù thủ đoạn đã được cảnh báo nhiều lần trên các phương tiện thông tin đại chúng, thế nhưng vẫn có rất nhiều nạn nhân bị sập bẫy.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xuất hiện một số đối tượng tự giới thiệu là mình có mối quan hệ rộng và có khả năng xin được việc làm.
Sau đó thì lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng của người dân.
Ghi nhận của phóng viên ANTV Quảng Ngãi.
Những ngày qua, anh Nguyễn Văn Tê, 38 tuổi, trú ở phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, như ngồi trên đống lửa.
Bởi do cả tin vào lời nói của một người phụ nữ tên là Hà, anh đã gom góp vay mượn 110 triệu đồng.
Để nhờ Hà.
Chạy xin cho vợ vào làm ở một cơ quan nhà nước.
Thế nhưng đã gần 2 tháng nay, việc làm cho vợ anh chẳng thấy đâu.
Còn tiền thì không đòi lại được.
Trước đó, qua giới thiệu của người bạn về bà Hà có khả năng xin được việc làm vì có mối quan hệ rất rộng, đảm bảo thi đậu công chức và được bố trí việc làm ngay.
Do vợ chưa có việc làm nên anh Tê đã không ngần ngại đáp ứng yêu cầu của bà Hà.
Sau 4 lần chuyển tiền, giờ việc làm không có, số tiền anh đã đưa cho bà Hà nhiều khả năng.
Sẽ không thể thu hồi lại được.
Quá trình tôi đang làm thì bà ấy gửi đường email qua cái thư xin việc.
Cái thư xin việc thì nó cũng mang tính chất nó cụ thể.
Mà không biết bà lấy từ đâu thì tôi không biết.
Nhưng mà tôi thì tôi cũng nhận được cái thư đó rồi bà ấy gửi.
Rồi bà cũng dẫn tới một số người làm trong cán bộ nhà máy.
Sau đó mình cũng quá tin.
Rồi mình về mình cũng tính qua tính lại.
rồi lúc đó thì mình
Mình đang làm ở trong đó mình dẫn đến cái xin nghỉ việc luôn.
Hồi đó mình làm ở trong sở nông nghiệp ấy.
Cùng là nạn nhân của Thị Hà.
Song trường hợp của bà Trương Thị Thanh Hát, 39 tuổi.
Trú tại phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi thì lại éo le hơn.
Trước đó cũng thông qua nguồn tin từ bạn bè.
Bà Hát đã gom 1,7 tỷ đồng của 26 người có nhu cầu xin việc làm.
Chuyển cho Hà để nhờ Thị chạy việc.
Nhưng mãi đến nay.
Việc làm chẳng thấy đâu, tiền không đòi lại được.
Bà Hát không biết lấy đâu tiền để trả lại cho 26 nạn nhân.
Hiện giờ thì.
Vợ chồng chị.
Lên ngân hàng.
Không có một ngân hàng nào mà trống ấy.
Chị vay chị trả bởi vì cái uy tín của chị nó quá lớn.
Chị đã nói với họ rồi.
Bà trả chị, chị không trả.
Chị nói nếu cuộc đời này chị có bán hết tài sản.
Chị trả để chị lấy lại uy tín.
Vì để là cái tiếng tăm cho con chị.
Có thể nói.
Lừa đảo dưới hình thức chạy việc làm.
Không phải là tội phạm mới.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo về những hành vi.
Thủ đoạn phạm tội của bọn lừa đảo này.
Song xem ra.
Vẫn còn khá nhiều người mất cảnh giác.
Nhẹ dạ cả tin.
Để rồi tiền mất tật mang.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về thủ đoạn lừa đảo này.
Thực hiện chương trình phòng chống tội phạm trong dịp APEC.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện và.
Bắt giữ vụ buôn bán pháo nổ và công cụ hỗ trợ nóng.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày hôm qua 31 tháng 10.
Tại đường Xuyên Á thuộc xã Cam Thanh, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị đã phát hiện đối tượng Nguyễn Trường Khánh.
Sinh năm 1983.
Trú tại Phú Hậu.
Cam An, Cam Lộ, Quảng Trị.
đi xe mô tô mang biển kiểm soát bảy mươi bốn g một trăm linh bảy nghìn ba trăm sáu mươi ba
Đang trên đường vận chuyển gần 30 kg pháo.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị đã phát hiện tại gia đình Nguyễn Trường Khánh.
Là cửa hàng bách hóa tổng hợp Thái Lan Kim Tuyến.
Ở Cam An, huyện Cam Lộ.
Cất giấu hàng chục loại mã tấu, dao kiếm các loại.
Bình xịt hơi cay.
Súng bắn điện, roi điện.
Không rõ nguồn gốc.
Hiện cơ quan chức năng.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Được chế tác tinh xảo nghi là ngà voi.
Vừa bị Chi cục Hải quan Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng Tân Thanh và Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ vào chiều ngày 30 tháng 10.
Từ nguồn tin được cung cấp.
Trên xe khách biển kiểm soát 29B 24419.
Chạy tuyến Hà Nội Lạng Sơn.
Có chở đồ mỹ nghệ nghi được chế tác từ ngà voi.
Lực lượng chức năng tiến hành dừng xe để kiểm tra, tổ công tác phát hiện 30 bao hàng là đồ mỹ nghệ xuất khẩu.
Trong đó có trà trộn 33 khúc gỗ.
Được đục rỗng lõi.
Để cất giấu rất kỹ nhiều đồ mỹ nghệ với tổng trọng lượng là 43 kg.
theo lái xe ngô văn thư sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Thường trú tại Mỹ Đức, Hà Nội.
Thì hai kiện hàng trên được thuê vận chuyển từ Hà Nội lên cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành các quy trình giám định.
Đồng thời tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục chuyển đến quý.
Vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với sự dẫn dắt của chị Thu Thủy và chị Linh Chi.
Vâng, cảm ơn Viu Anh với những thông tin rất hấp dẫn vừa rồi.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh.
Sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
nhưng trước hết mời quý vị và các bạn cùng nghỉ ngơi trong ít phút
Mang đến thức uống thảo dược hoàn toàn từ thiên nhiên. Lấp lánh ngôi sao vàng.
Hỗ trợ sức khỏe, tăng cường thị lực, bổ sung năng lượng sáng tạo và thư giãn sảng khoái.
TH True Herbal hoàn toàn từ thiên nhiên.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
từ công an huyện cư mờ ga tỉnh thủy
Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đối với đối tượng Ypria Ayun, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ea Trun, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk về tội cướp giật tài sản.
Đối tượng này cao 1m70, lông mày rậm, sống mũi lõm và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Ngoài ra chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã từ hai đơn vị khác nhau.
Của công an tỉnh Đắk Lắc đối với hai đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Ngô Thị Phượng, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại xã Ea Tuyết, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m56 và có sẹo thẳng 3 cm cách 3,5 cm trên sau môi phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và bị công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Nguyễn Thanh Hà, sinh năm 1974, cao 1m63 và có nốt ruồi 0,3 cm dưới trước mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.